Ý kiến trái chiều từ dư luận. Không chỉ lo lắng bởi các loại phụ phí khi mà giá cước cũng đang tăng cao, người tiêu dùng còn băn khoăn liệu rằng tài xế có thực sự nhận được toàn bộ số tiền phụ thu thêm hay là lại phải san sẻ cho doanh nghiệp.
Quý vị hãy cùng lắng nghe ý kiến của cư dân mạng được chúng tôi tổng hợp ngay sau đây.
Theo đó, tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, Grab thu thêm phụ phí nắng nóng 5.000 đồng đối với mỗi chuyến xe GrabBike và mỗi đơn hàng GrabFood, GrabMart.
Còn mức phụ thu này với dịch vụ Grab Express là 3.000 đồng một đơn hàng.
Phạm vi thu phí cũng mở rộng ra các địa bàn khác như Nghệ An, Thanh Hóa, Hải Phòng, Đà Nẵng, Huế.
Phụ phí sẽ được cộng trực tiếp vào giá cước hiển thị trên biên nhận khi tài xế nhận chuyến xe.
Chia sẻ với vất vả của lái xe công nghệ, song nhiều khách hàng cũng băn khoăn không biết Grab sẽ xác định thời điểm, điều kiện thời tiết thế nào là nắng nóng để áp dụng phụ phí này.
Xin hỏi thêm là phụ phí nắng nóng là thu vào khung giờ nào?
Có tính theo thời tiết cụ thể hay.
Nắng nóng thì đòi có phụ phí nắng nóng, rồi mưa bão phụ phí mưa bão, mùa đông thêm phụ phí rét đậm rét hại. Những ý tưởng không thuyết phục.
Sài Gòn mùa mưa mà thu phí nắng nóng là sao?
Lên giá thì cứ nói thẳng lên giá, chứ nói phụ phí nắng nóng thì ngày mưa mát trời hoặc chiều tối hết nắng, khách có quyền không trả khoản này.
Nên áp dụng cho đơn hàng từ 3 km.
Trở lên thôi, mọi người có ai được tăng lương hay hỗ trợ khi ra đường những ngày nóng đâu.
Và phải quy định rõ nóng từ bao nhiêu độ, chứ Việt Nam nóng quanh năm.
Tăng phụ phí nhằm hỗ trợ tài xế hoạt động thời tiết nắng nóng gai gắt, giảm phần nào vất vả cho lái xe.
Tuy nhiên, cư dân mạng cũng đặt câu hỏi, hãng tăng phụ phí để hỗ trợ, nhưng thực tế tài xế được hưởng bao nhiêu trong các loại phí mà ứng dụng đưa ra?
Mỗi nghề đều có những cực nhọc riêng, phụ thu thêm chút đỉnh cho tài xế cũng được, nhưng tiền vô trực tiếp tài xế thì hợp lý hơn, chứ cộng vô tài khoản chung rồi chia, thử hỏi tài xế còn bao nhiêu?
Không biết tiền sẽ về túi ai, nhưng người dùng vẫn luôn là người chịu thiệt.
Phụ thu thời tiết nhưng có thu chiết khấu từ phần phụ thu đó. Phần phụ thu 5.000 đó phải vào thẳng túi tài xế mới gọi là hỗ trợ được.
Thực tế, ứng dụng này cũng đã từng áp dụng phụ phí với những cuốc xe trong giờ cao điểm, đêm khuya, trời mưa ngập nước, phí chờ tài xế phải chờ khách quá 5 phút.
Hay gần đây, Grab cũng đã phụ thu phí 5.000 đồng một cuốc xe trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5. Phải cõng nhiều loại phí, cộng thêm giá cước tăng cao do biến động của giá xăng dầu.
Nhiều khách hàng cho rằng nếu Grab muốn chăm sóc đến đội ngũ tài xế của mình, có thể có những chính sách phúc lợi khác.
Chứ không nên tính phí thêm cho khách và cùng hưởng lợi trong đó.
Muốn chia sẻ khó khăn và cực nhọc của các tài xế thì tại sao Grab không giảm phần trăm trên đầu cuốc xe của tài xế mà lại đi phụ thu khách hàng?
Grab nên giảm chiết khấu của tài xế, chiết khấu cứ giữ khư khư, thu đủ, không chịu hạ xuống một xu nào để hỗ trợ thì khó giữ chân được tài xế.
Giữ chân tài xế kiểu tăng giá này có khi.
Lại tác dụng ngược vì người dùng thấy chi phí cao quá sẽ chọn hãng khác.
Tốt nhất ấy là thay đổi tỷ lệ ăn chia, chiết khấu nhiều hơn cho tài xế.
Theo tiến sĩ Đinh Thế Hiển, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Tin học và Kinh tế ứng dụng.
Trong khi người tiêu dùng cũng gánh chịu chi phí tăng cao, phía ứng dụng gọi xe cần chia sẻ bằng cách giảm phần nào tỷ lệ chiết khấu đối với tài xế.
Bớt các loại thu phụ phí, việc tăng giá cước đẻ thêm các loại phí.
Để tăng giá cước của doanh nghiệp trong giai đoạn này cần phải được cơ quan chức năng tăng giám sát, thanh tra với những khoản tăng không minh bạch, có dấu hiệu trục lợi.
Giải pháp nào cho các hãng xe công nghệ?
Làm sao để vừa chia sẻ với những vất vả mưu sinh của các tài xế.
Lại vừa không đặt thêm nhiều loại phí lên vai khách hàng trong thời điểm giá cả leo thang.
Hãy cùng chia sẻ ý kiến của bạn xoay quanh vấn đề này với chúng tôi trên trang fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.